Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong 7 ngày Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Toàn quốc đã xảy ra 198 vụ tai nạn giao thông, làm chết 133 người và bị thương 174 người.
So với cùng kỳ 7 ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, tai nạn giao thông giảm về cả 3 tiêu chí.
Giảm 24 vụ, giảm 7 người chết và 38 người bị thương.
Trong kỳ nghỉ Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã bố trí lực lượng.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân gây tai nạn giao thông.
Xử lý 19.933 trường hợp vi phạm, phạt tiền 19,3 tỷ đồng, tạm giữ 179 ô tô, 2.651 mô tô, tước 2.688 giấy phép lái xe.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, số vi phạm xử lý giảm 1.947 trường hợp, tiền phạt tăng 6,6 tỷ đồng, tăng.
Trong đó trên đường bộ đã kiểm tra và xử lý.
8.123 trường hợp vi phạm, phạt tiền 17,4 tỷ đồng.
Các địa phương xử phạt cao như Gia Lai 1.041 trường hợp, Đắk Lắk 848 trường hợp, Bến Tre 645 trường hợp, Quảng Ninh 507 trường hợp, Yên Bái 558 trường hợp, Ninh Bình 526 trường hợp, Hà Nội 448 trường hợp, Thành phố Hồ Chí Minh 361 trường hợp.